Chức năng các địa phương. Thất thần trình báo cơ quan công an, vợ của phó giám đốc một công ty tư vấn thiết kế nội ngoại thất ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết, khoảng 14 giờ 30 phút ngày mùng 10 tháng 5, chồng chị có đi khảo sát công trình trang trí nội thất cho khách ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, nhưng chừng 30 phút sau thì mất liên lạc.
Linh tính có chuyện chẳng lành, cả nhà chia nhau tìm kiếm khắp nơi thì đến hơn 8 giờ 30 phút hôm sau, chị nhận được tin nhắn từ tài khoản Zalo của chồng. Phần 1 tỷ cho anh em YouTube và mua đồ nuôi trồng.
Với nội dung chồng chị đã bị bắt cóc và phải chuyển cho đối tượng 10 tỷ đồng.
Bọn chúng liên tục nhắn tin đòi tiền, nhắn tin tiền và sau đó là không được báo công an, đe dọa là không được báo công an.
Nếu mà báo công an á, thì chúng sẽ mang axit lại tới nhà em, làm hại cả con em, con anh em, nói chung là cả gia đình em.
Nếu mà báo công an bọn chúng biết là giết anh Cảnh liền.
Qua truy nóng.
Hơn giờ ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp Công an huyện Châu Thành A bắt được đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa.
Khai thác nhanh, cơ quan công an phát hiện bị hại đang bị tên Nguyễn Thành Nguyên khống chế trong một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lúc này, đối tượng Nguyên yêu sách phải thả tên Nghĩa và cung cấp một xe ô tô để chúng tẩu thoát.
Qua gần 3 giờ kiên trì vận động, thuyết phục, lực lượng làm nhiệm vụ khống chế thành công đối tượng Nguyên, giải thoát an toàn bị hại, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật đối tượng sử dụng để gây án.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Nguyên khai nhận có quen biết anh Cảnh từ trước.
Trước khi gây án, Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa lên kế hoạch và thuê thêm hai đối tượng để thực hiện việc bắt bị hại tại căn nhà ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.

Nơi thì đến hơn 8 giờ 30 phút hôm sau, chị nhận được tin nhắn từ tài khoản Zalo của chồng với nội dung chồng chị đã bị bắt cóc và phải chuyển cho đối tượng 10 tỷ đồng. Cần 1 tỷ cho anh em vô thuốc và mua đồ nuôi chồng. Bọn chúng liên tục nhắn tin đòi tiền, nhắn tin tiền và sau đó là không được báo công an, đe dọa là không được báo công an. Nếu mà báo công an á, thì chúng sẽ mang axit lại tới nhà em, làm hại cả con em, con anh em, nói chung là cả gia đình em.
Qua truy nóng, hơn giờ ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp công an huyện Châu Thành A bắt được đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa.
Khai thác nhanh, cơ quan công an phát hiện bị hại đang bị tên Nguyễn Thành Nguyên.
Khống chế trong một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lúc này, đối tượng Nguyên yêu sách phải thả tên Nghĩa và cung cấp một xe ô tô để chúng tẩu thoát.
Qua gần 3 giờ kiên trì vận động, thuyết phục, lực lượng làm nhiệm vụ khống chế thành công đối tượng Nguyên.
Giải thoát an toàn bị hại, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật đối tượng sử dụng để gây án.
Sau khi được giải cứu thành công, anh Mai Văn Cảnh cho biết, chiều ngày 10 tháng 5.
Anh lần theo vị trí khách gửi qua điện thoại thì đến một căn nhà tại khu dân cư khá vắng.
Thuộc ấp Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng không gặp chủ nhà mà bị hai đối tượng tấn công bằng bình xịt hơi cay, bị đánh.
Trói lại và lấy hết tài sản, rồi dùng bạt ni lông chùm kín đưa lên xe ô tô chở đến một căn nhà khác.
Tại đây các đối tượng tiếp tục khống chế, đe dọa buộc anh phải làm theo yêu cầu.
Cái đối tượng mà đánh tôi, trực tiếp đánh tôi thì lúc nào cũng ngồi sát với tôi.
Không cho tôi ngẩng đầu lên hoặc là như thế nào, nói chung lại là hắn không cho tôi ngẩng lên. Và lúc đó tôi cũng.
Đang còn bị choáng, chưa có ấy được, chưa có thực sự lúc đó đang rất là bị sốc và bị choáng tâm lý.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Nguyên khai nhận có quen biết anh Cảnh từ trước.
Trước khi gây án, Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa lên kế hoạch và thuê thêm hai đối tượng.
Để thực hiện việc bắt bị hại tại căn nhà ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Thì do là có phát sinh nhiều cái món công nợ của em cho người ta nợ mà.
Bây giờ rất khó có khả năng thu hồi.
Rồi cho nên là đôi khi em có cái suy nghĩ hơi quẩn trong người.
Rồi lúc đó thì em mới ngồi nói chuyện chơi với anh ruột của em là anh Nghĩa.
Anh em ngồi nói chuyện chơi thì em buồn quá, em có nói cái ý định vậy đó.
Thì anh Nghĩa mới nói nếu mà em ấy thì anh giúp gì được anh giúp.
Thì hai đối tượng này có sự lên kế hoạch rất là chu đáo.
Trước đó thì đối tượng đã đặt giấy tờ giả để mà thuê nhà để nhằm là giấu cái tung tích.
Rồi đối tượng là chuẩn bị là ma túy để mà cho nạn nhân.
Khi mà nạn nhân có chống cự thì đối tượng cho nạn nhân sử dụng ma túy.
Để mà không còn khả năng chống cự, tạo điều kiện cho cái đối tượng là đòi tiền chuộc được thuận lợi.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với công an tỉnh Vĩnh Long và công an thành phố Cần Thơ bắt thêm hai đối tượng.
Được Nguyên thuê là Nguyễn Quốc Thanh và Lý Minh Chánh.
Thanh và Tránh từng có nhiều tiền án tiền sự và không nơi cư trú rõ ràng.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã khen thưởng lực lượng công an và mong muốn lực lượng công an tỉnh.
Tiếp tục triển khai quyết liệt, hiệu quả hơn nữa các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân.

Sau thời gian nghị án kéo dài vào chiều ngày 21 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên án đối với 15 bị cáo trong vụ án mua bán người dưới 16 tuổi.
Làm giả tài liệu của cơ quan và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Cụ thể, hai bị cáo Chu Thị Cúc Phương sinh năm 1982, lãnh án 23 năm tù.
Và bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Như sinh năm 1993, lệnh án 21 năm tù.
Về tội mua bán người dưới 16 tuổi và tội làm giả tài liệu của cơ quan.
Tội sử dụng làm tài liệu giả của cơ quan.
9 bị cáo trong nhóm bán con bị tuyên phạt từ 5 đến 9 năm tù.
Về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Đối với các bị cáo trong nhóm mua con, hội đồng xét xử xét thấy các bị cáo.
Do hiếm muộn muốn có con để nuôi, nhưng vì để làm thủ tục cho các bé.
Nên đã phải làm giấy tờ giả.
Chính vì thế, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mỗi bị cáo phạt số tiền là 40 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến cuối tháng 8 năm 2022.
Phương thực hiện 4 vụ mua bán trẻ sơ sinh, còn Như thực hiện 5 vụ.
Trong đó có một vụ.
Hai bị cáo cùng nhau phối hợp để thực hiện.
Hai bị cáo mua mỗi trẻ sơ sinh với giá từ khoảng 10 triệu đồng.
Cho đến khoảng hơn 30 triệu đồng rồi đem bán mỗi trẻ sơ sinh.
Với giá khoảng trên 40 triệu đồng.
Vào ngày 22 tháng 5, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng tàng trữ hơn 6 viên ma túy tổng hợp.
Dạng thuốc lắc và hồng phiến.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng bắt quả tăng.
Trần Văn Quang trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi tàng trữ 8 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Quảng Ninh đã tiến hành khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Mạnh Trương tại phòng trọ ở phường Đồng Hải.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, phát hiện và thu giữ 78 viên ma túy tổng hợp.
Cùng thời điểm lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Trường Xuân.
Trú tại huyện Quảng Ninh, Quảng Bình đang có hành vi tàng trữ 5.964.
năm chín trăm sáu mươi bốn viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc
Hiện công an huyện Quảng Ninh, Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Nguyễn Khắc Toàn, trú tại huyện Thanh Trương, Nghệ An, là đối tượng cầm đầu móc nối.
Với một số đối tượng tại huyện Nghi Lộc để mua bán ma túy với số lượng lớn.
Cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn huyện Nghi Lộc.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 5 túi ni lông chứa 1 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Có khối lượng 95,5 gram, một xe máy, hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết Toàn là đối tượng nghiện đã mang tiền án về tội danh ma túy.
Có thủ đoạn hoạt động hết sức tinh vi.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, trên thực tế điều tra các vụ án vi phạm pháp luật của cơ quan chức năng cho thấy.
Nhiều đối tượng phạm tội sở hữu, mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy.
Đều liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy.
Đây là loại tội phạm có sự liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi.
Nên công tác phòng chống loại tội phạm ma túy gặp nhiều khó khăn.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang Nguyễn Minh Tuấn.
Hồ Quốc Toản, Nguyễn Hữu Trường Giang, cả ba đều ngụ huyện Xuân Lộc.
đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà Tuấn ở ấp Thọ Phước, xã Xuân Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Bên trong có bám dính ma túy. Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an đã bắt Trịnh Bùi Viện, trú tỉnh Đồng Nai.
để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 6 gói ma túy có trọng lượng 6,85 gram ma túy tổng hợp.
Một nỏ thủy tinh bên trong có bám dính ma túy, một cân tiểu ly, một kéo kim loại.
Qua đấu tranh, Viện khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về phân nhỏ bán.
Cho người nghiện và sử dụng dần, Viện đã nhiều lần bán ma túy cho người nghiện. Do ngày ngày càng bị nghiện nhiều nên nảy sinh ý.
Mua bán để lấy tiền, có tiền sử dụng ma túy và sử dụng cá nhân. Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Công an các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Kỹ thuật, Công an tỉnh Đồng Nai.
Công an các huyện Long Thành, Cẩm Mỹ, Trảng Bom bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng, 36.
Tuổi, ngụ tp hcm, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56 địa bàn ấp Hàng Gòn.
xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 16 kg. Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ.
Nguyễn Thành An, 36 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ, 26 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết đối tượng Hoàng Ngọc Hùng là đối tượng nghiện ma túy.
Thì đó có trong đó có đồ đạc của em và trong đó có 16 cục ma túy. Tệ nạn ma túy nguy hiểm như thế, song đáng tiếc vẫn còn không ít thanh thiếu niên vì.
Kiến thức hoặc vì muốn chứng tỏ bản lĩnh nên đã góp tiền để mua ma túy về lén lút sử dụng.
Gần đây, tại nhiều địa phương trong tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt giữ và xử lý nhiều trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
tại nhiều địa phương trong tỉnh đồng nay lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ và xử lý nhiều trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy

Với những đối tượng sử dụng ma túy luôn kèm theo những hệ lụy nguy hiểm, đó là tệ nạn xã hội, là tội phạm, là gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Để ngăn ngừa hiểm họa đó, ngoài sự tấn công trấn áp của lực lượng công an, công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh hơn nữa đến với mọi người.
Bên cạnh đó, sự quan tâm, giáo dục từ mỗi gia đình đến các thành viên cũng sẽ góp phần đẩy lùi, ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Vào chiều ngày 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 6 bị cáo gồm Nguyễn Thành Đông, Nguyễn Văn Trung, Tạ Hùng Cường, Nguyễn Hồ Ngọc Vinh, Lê Hoàng Đô và Phạm Thành Hậu.
Tổng cộng 23 năm 6 tháng tù về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 17 tháng 9 năm 2023, trong lúc Vinh đang bán.
Hai khẩu súng cho một thanh niên thì bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Vinh khai nhận nhiều lần mua súng của Đông mang về bán lại cho Đô, Hậu và Trung để kiếm lời.
Từ tháng 3 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023, Đông chế tạo được 8 khẩu súng đã bán cho Vinh và Hiếu, thu lợi bất chính số tiền trên 30 triệu đồng.
Còn Vinh và Trung sau khi mua súng của Đông mang về bán lại cho Cường, Hậu và Đô, thu lợi bất chính số tiền trên 41 triệu đồng.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đông 8 năm tù về tội chế.
Tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Vinh 7 năm 6 tháng tù và các bị cáo còn lại cùng lãnh án mỗi người 2 năm tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Vào khoảng 21 h 20 phút ngày 22 tháng 5, trên quốc lộ 91 đoạn thuộc khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách và xe gắn máy khiến hai người thương vong.
Vào thời gian trên, xe ô tô khách do tài xế Trịnh Thanh Tuấn điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 91 khi đến đoạn thuộc khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra va chạm với xe gắn máy do bà Thái Kim Hà trú tại thành phố Long Xuyên điều khiển.
Chở theo em Thái Tú Anh chạy cùng chiều với xe ô tô khách. Cú va chạm mạnh đã khiến cho bà Hà bị thương nặng.
Sau đó tử vong tại bệnh viện, còn bé Tú Anh bị thương nhẹ được đưa đến bệnh viện Sản Nhi cấp cứu điều trị.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Sử dụng tàu cá.
Đò chở khách du lịch câu cá câu mực đêm trên Vịnh Hạ Long, sử dụng ngư lưới cụ, cấm khai thác thủy sản trong vịnh.
Và những hành vi này thì không chỉ vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông trên biển.
Thực hiện chỉ đạo của tỉnh ủy, UBND tỉnh Quảng Ninh, Công an thành phố Hạ Long đang tăng cường tuần tra quyết liệt xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Vịnh Hạ Long, 21 giờ, giữa đêm mênh mông biển nước, không đăng ký đăng kiểm.
Không thiết bị cứu sinh cứu đắm, nhưng phương tiện này vẫn chở 6 du khách câu mực đêm trên vịnh.

Theo cơ quan chức năng, mặc dù là hành vi trái phép, nhưng hiện nay không khó để tìm thấy các quảng cáo về các tour câu cá.
Câu mực đêm trên Vịnh Hạ Long bằng xuồng, đò, tàu cá.
Để trốn tránh sự kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng, lợi dụng tuyến bờ biển dài.
Các đối tượng tổ chức các hoạt động trái phép này thường xuyên thay đổi vị trí đón trả khách.
Dọc từ khu vực phường Tuần Châu, Hùng Thắng về tới khu vực Cái Xà Cong.
Một số khác bố trí chim mồi theo dõi, khi phát hiện có lực lượng tuần tra.
Sẽ nhanh chóng báo cho các đối tượng khác tạm dừng hoạt động.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hạ Long tăng cường công tác nắm tình hình, tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào tuần tra kiểm soát trong vùng lõi Vịnh Hạ Long cũng như các cái vùng đệm.
Để kịp thời ngăn chặn, bắt giữ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thứ hai nữa là tập trung vào cái giờ cao điểm, ví dụ như vào ban đêm, vào sáng sớm.
Cũng như là các cái ngày nghỉ cuối tuần.
Từ đầu năm đến nay, qua kiểm tra, Công an thành phố Hạ Long đã phát hiện, xử lý 12 phương tiện.
Chở khách du lịch trái phép trên Vịnh Hạ Long, trong đó có 7 phương tiện chở người đi câu mực trái phép.
Qua kiểm tra, hầu hết phương tiện vi phạm đều không có đăng ký đăng kiểm.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật vệ sinh môi trường.
Cũng qua công tác tuần tra, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 30 phương tiện khai thác thủy sản trái phép.
Trong vùng lõi Vịnh Hạ Long bằng các ngư lưới cụ cấm, đã khởi tố hai vụ, hai đối tượng.
Về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản.
Vào chiều ngày 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công ty cổ phần Đồng Tà Phời Vinacomin tổ chức thực hành kế hoạch diễn tập.
Phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ tại nhà máy tuyển đồng Tà Phời, xã Tà Phời, thành phố Lào Cai.
Với tình huống giả định tại khu vực nhà điều hành thuộc nhà máy luyện đồng Tà Phời xảy ra sự cố cháy.
Nguyên nhân ban đầu là do chập điện.
Đây là khu vực để nhiều hồ sơ giấy tờ nên khi phát sinh đám cháy có nhiều khói khí độc gây nguy hiểm cho lãnh đạo và nhân viên.
Nhưng chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, với sự phối hợp của lực lượng chữa cháy cơ sở và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Thì toàn bộ sự cố cháy đã được xử lý triệt để.
Các lực lượng tham gia phòng cháy chữa cháy cũng như cứu nạn cứu hộ được triển khai nhanh chóng, dứt khoát, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thông qua diễn tập đã giúp nâng cao năng lực chỉ huy điều hành chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát.
Đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ công nhân viên làm việc tại nhà máy về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang tổ chức thành công hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy năm hai.

Hội thi có 10 đội bạn đại diện cho 10 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy của 10 huyện thị xã và thành phố.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 5, các đội đã hoàn thành xuất sắc thi phần lý thuyết.
Ở phần thi thực hành, các đội phải thực hiện các nội dung chữa cháy, cứu người và di chuyển tài sản đối với loại hình nhà để ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Hội thi là hoạt động thiết thực, góp phần bổ sung kiến thức kỹ năng xử lý tình huống cháy nổ cứu người cứu tài sản.
Cho các thành viên trong các hộ gia đình thuộc tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đưa hoạt động của các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh đi vào thực chất, phát huy có hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Trong việc xử lý các tình huống cháy nổ khi xảy ra tại địa bàn khu dân cư.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 46 ngày 21 tháng 12 năm 2010 đối với đối tượng Phạm Văn Thiên, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Lâm Sa, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội hiếp dâm trẻ em.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 05 ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Cẩm.
Huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 15 tháng 1 năm 2019 của Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8 xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 03 ngày mười tháng 5 năm 2021 của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cố ý gây thương tích là hành vi cố ý xâm phạm thân thể gây tổn hại cho sức khỏe của người khác dưới dạng thương tích cụ thể.
Hành vi cố ý gây thương tích là hành vi nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm quyền được tôn trọng và bảo vệ sức khỏe của người khác.
Theo điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm, phạt tù từ 20 năm đến tù chung thân tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.